Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, từ một mối quan hệ đồng minh thân thiết, Iran và Israel đã chuyển từ bạn sang thù.
Đặc biệt là sau cách mạng Hồi giáo Iran.
Cuộc tấn công đại sứ quán Iran ở Syria và vụ trả đũa của Iran đã khiến tình hình căng thẳng hơn nữa.
Thế giới đang nín thở để chờ đợi những động thái tiếp theo của hai bên.
Sau cuộc họp nội các chiến tranh Israel ngày 14 tháng 4, các thành viên nội các đã ủng hộ việc đáp trả.
Cuộc tấn công của Iran nhằm vào lãnh thổ nước này.
Hôm 15 tháng 4, một số tướng lĩnh quân đội Israel khẳng định sẽ đáp trả Iran.
Phát biểu tại căn cứ quân sự Nevatim ở miền nam Israel, nơi bị thiệt hại sau cuộc tấn công của Iran.
Tổng tham mưu trưởng quân đội Israel, tướng Herzi Halevi cho biết.
Việc Iran tấn công bằng rất nhiều máy bay không người lái UAV và tên lửa vào Israel sẽ vấp phải phản ứng.
Trong một tuyên bố khác, người phát ngôn quân đội Israel, chuẩn đô đốc Daniel Hagari cho biết.
Quân đội sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để bảo vệ nhà nước Israel.
Điều đó sẽ được thực hiện khi có cơ hội và vào thời điểm thích hợp.
Ông Benny Gantz, một thành viên chủ chốt của nội các chiến tranh Israel, đã thúc giục nhanh chóng đáp trả Israel.
Nhưng Thủ tướng nước này Benjamin Netanyahu chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Trong số các lựa chọn quân sự, Tel Aviv đang xem xét một cuộc tấn công vào một cơ sở của Iran.
Nhằm gửi thông điệp nhưng tránh gây thương vong.
Quân đội Israel xác nhận Iran đã phóng hơn 300 UAV và tên lửa về phía Israel.
Trong cuộc tấn công hôm 14 tháng 4, với sự giúp đỡ của Mỹ và các đồng minh.
Lực lượng phòng không Israel đã ngăn chặn 99% các mối đe dọa và cuộc tấn công chỉ gây ra thiệt hại nhỏ.
Thưa quý vị, nhiều diễn biến cho thấy Israel khả năng cao sẽ đáp trả Iran.
Nhưng kịch bản tấn công của Tel Aviv sẽ như thế nào?
Một chuyên gia tình báo quốc phòng là cựu đại tá quân đội Mỹ và từng điều hành một bộ.
Tình báo quân sự của NATO ở vùng Ban Căng nhận định.
Cuộc tấn công của Iran vào Israel đánh dấu một sự leo thang lớn.
Và tôi tin rằng Israel sẽ trả đũa, nhưng Israel có thể phải mất vài ngày.
Để chuẩn bị tiến hành cuộc tấn công.
Tôi nghĩ Thủ tướng Netanyahu và các nhà hoạch định quân sự của ông ấy.
Đang thảo luận với những mục tiêu nào ở Iran mà họ nên tấn công và bằng phương tiện nào.
Theo vị chuyên gia, việc tấn công các cơ sở dầu mỏ của Iran sẽ giáng một đòn lớn.
vào nền kinh tế Iran, nhưng có thể gây phản ứng từ chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Bởi Nhà Trắng hiện không muốn mạo hiểm giá dầu tăng sau các cuộc tấn công như vậy.
Ông nhận định các cơ sở hạt nhân của Iran cũng là những mục tiêu đáng quan tâm.
Vì phá hỏng hoặc phá hủy chúng sẽ giáng một đòn tâm lý lớn vào Tehran.
Đồng thời gây thiệt hại nghiêm trọng và làm trì hoãn chương trình hạt nhân của Iran.
Lâu nay, Tel Aviv vẫn xem chương trình hạt nhân của Tehran là mối đe dọa lâu dài lớn nhất.
Đối với sự tồn vong của Israel.
Vị chuyên gia đặt vấn đề, các mục tiêu đó được phòng thủ chặt chẽ.
Và nằm sâu dưới lòng đất nên khó bị tấn công.
Bên cạnh đó, theo ông, nếu Tel Aviv tấn công vào cơ sở hạt nhân của Iran.
Thì Tehran cũng có thể tấn công các cơ sở hạt nhân của Israel.
Vị chuyên gia phân tích, việc tấn công các cơ sở sản xuất tên lửa của Iran.
Hoặc trụ sở vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC sẽ giáng một đòn mạnh vào khả năng của Iran.
Trong việc cung cấp các tên lửa thay thế và bổ sung các tên lửa mà nước này đã phóng vào Israel.
Về mặt địa chính trị, các cuộc tấn công như vậy sẽ gây thiệt hại cho những người trực tiếp.
Tham gia vào các cuộc tấn công vào Israel và thuận tiện trong việc viện dẫn luật pháp quốc tế.
Là trả đũa những kẻ chịu trách nhiệm về các cuộc tấn công vào Israel.
Theo vị chuyên gia, phần sau trong kế hoạch và tính toán của Israel về việc đáp trả Iran.
Tập trung vào việc sử dụng hệ thống vũ khí nào, máy bay hay tên lửa.
Với địa lý giữa Iran và Israel, nếu muốn oanh tạc thì Tel Aviv phải triển khai chiến đấu cơ.
Và máy bay tiếp liệu trên không để bay qua các quốc gia trung lập, Jordani hoặc Ả Rập Xê Út.
Hoặc các đồng minh Iran, Syri và Iraq.
Cách thức này ẩn chứa rủi ro cao về việc máy bay bị bắn hạ và phi công bị bắt giữ.
Nếu phi công Israel bị bắt giữ thì sẽ trở thành lá bài mặc cả của phía Iran và đồng minh.
Khi đàm phán trao đổi con tin hoặc đàm phán hòa bình.
Bên cạnh đó, các cuộc không kích như vậy cũng sẽ đẩy một số quốc gia khác vào thế khó.
Vị chuyên gia trên phân tích, vì Tehran sử dụng tên lửa đạn đạo chống lại Israel.
Và Tel Aviv có hệ thống tên lửa đạn đạo có thể vươn tới Iran.
Nên các cuộc tấn công bằng tên lửa đạn đạo có thể là một lựa chọn của Tel Aviv nếu đáp trả Tehran.
Như thế, Israel giảm thiểu được rủi ro.
Độ chính xác của các hệ thống tên lửa của Tel Aviv sẽ khiến Tehran lo ngại nhiều mục tiêu Iran.
Đứng trước nguy cơ bị tấn công.
Ông kết luận, Israel sẽ trả đũa, trong đó các cơ sở của IRGC và các cơ sở sản xuất tên lửa đạn đạo của Iran.
Là những mục tiêu có khả năng bị tấn công.
Và khả năng cao là Israel dùng tên lửa đạn đạo, và giải pháp sử dụng máy bay không người lái vẫn là một chọn lựa.
Trên thực tế, Israel và Iran là đồng minh trước cách mạng Hồi giáo Iran năm 1979.
Iran là một trong những quốc gia đầu tiên công nhận Israel sau khi nước này được thành lập vào năm 1997.
Israel coi Iran là đồng minh chống lại các quốc gia Ả Rập.
Trong khi đó, Iran hoan nghênh Israel như một đối trọng với các nước Ả Rập trong khu vực.
khi đó israel đã đào tạo các quốc gia ả rập trong khu vực
Đã đào tạo các chuyên gia nông nghiệp Iran, cung cấp bí quyết kỹ thuật và giúp xây dựng và huấn luyện các lực lượng vũ trang Iran.
Iran đã hỗ trợ về dầu cho Israel vì nền kinh tế đang phát triển của nước này cần nhiên liệu.
Không chỉ có vậy, Iran là quê hương của cộng đồng Do Thái lớn thứ hai bên ngoài Israel.
Sau cách mạng Hồi giáo, nhiều người Do Thái đã rời bỏ Iran, nhưng hiện nay hơn 20.000 người Do Thái vẫn sống ở Iran.
Sau khi cách mạng Hồi giáo Iran giúp Ayatollah Ruhollah Khomeini và các nhà cách mạng tôn giáo lên nắm quyền.
Iran đã hủy bỏ tất cả các thỏa thuận trước đó với Israel.
Ông Khomeini đã chỉ trích gay gắt việc Israel chiếm đóng các vùng lãnh thổ của người Palestine.
Dần dần Iran áp dụng chính sách ngày càng gay gắt đối với Israel để giành sự ủng hộ của các quốc gia Ả Rập trong khu vực.
Hoặc ít nhất là người dân trong nước. Iran rất muốn tăng cường ảnh hưởng trong khu vực.
Khi Israel đưa quân vào miền nam Liban năm 1982 để can thiệp vào cuộc nội chiến ở nước này.
Nhà lãnh đạo Khomeini đã phái lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Đến thủ đô Beirut của Liban để hỗ trợ lực lượng địa phương người Shiite.
Lực lượng Hezbollah ngày nay được coi là lực lượng thân Iran mạnh nhất ở Liban.
Thưa quý vị, nhà lãnh đạo hiện tại của Iran, Ayatollah Ali Khamenei, người có tiếng nói cuối cùng trong mọi vấn đề.
vẫn có thái độ phản đối Israel như những người tiền nhiệm.
Lý do Iran và Israel trở thành đối thủ.
Theo nhận định của nhóm khủng hoảng quốc tế, căng thẳng giữa Iran và Israel đã gia tăng trong nhiều năm.
Tại Syri, Israel đang tiến hành một chiến dịch quân sự tích cực.
Mà các chiến lược gia gọi là cuộc chiến giữa các cuộc chiến, nhắm vào các chuyến hàng vũ khí của Iran.
Một trong số đó hướng đến Liban và các lực lượng có liên quan đến Iran.
Cuộc tấn công đại sứ quán Iran ở Damas là cuộc tấn công mới nhất trong một loạt hoạt động kể từ cuối năm 2023.
Nhằm vào các thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng Iran nói chung và lực lượng Quds nói riêng.
Israel cũng đã thực hiện nhiều lần các hành động bí mật nhằm làm suy yếu chương trình hạt nhân.
Các cơ sở quân sự và cơ sở hạ tầng năng lượng của Iran.
Cũng như tiến hành các cuộc tấn công ăn miếng.
Trả miếng với Iran trên biển và trên không gian mạng.
Trong khi đó, Iran từ lâu đã ủng hộ nhiều nhóm vũ trang mà Israel coi là mối đe dọa.
Iran đã bị Israel cáo buộc trang bị vũ khí và huấn luyện cho Hamas.
Không chỉ trích cuộc tấn công của Hamas nhằm vào Israel ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Bên cạnh đó, Tehran đã ủng hộ các hành động trên nhiều mặt trận chống Israel và Mỹ.
Như hành động của Houthi ở Yemen, Hezbollah ở Liban, lực lượng kháng chiến Hồi giáo ở Iraq và Syria.
Trong suốt thời gian xảy ra cuộc xung đột ở Gaza.
Giữa bối cảnh cuộc xung đột ở Gaza hiện đã bước sang tháng thứ bảy.
Mối quan hệ bên miệng hố chiến tranh giữa hai đối thủ không đội trời chung này.
Có nguy cơ biến cuộc chiến giữa các cuộc chiến thành một cuộc đối đầu trực tiếp.
Theo một diễn biến mới nhất giữa căng thẳng Israel và Iran, vào đêm 13 tháng 4 và rạng sáng ngày 14 tháng 4.
Iran đã phóng máy bay không người lái và tên lửa đạn đạo tấn công Israel.
Tehran cho biết đây là hành động đáp trả cuộc không kích vào đại sứ quán của Iran ở Damas hồi đầu tháng này.
Theo Đài Phát thanh Quốc tế Đức.
Kể từ khi phát động cuộc chiến chống Hamas ở dải Gaza vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Israel cũng đẩy mạnh các cuộc tấn công vào các lực lượng thân Iran ở Liban và Syri.
Mới nhất là cuộc tấn công ngày 1 tháng 4 vào đại sứ quán Iran ở thủ đô Damas của Syria.
Khiến ít nhất 13 người thiệt mạng, trong đó có 7 thành viên cấp cao của lực lượng vệ binh cách mạng Iran.
Iran đổ lỗi cho Israel về vụ tấn công, mặc dù Israel không bình luận về vụ việc.
Iran và Israel đã là đối thủ của nhau trong vài thập kỷ qua.
Khi Tehran nói rằng họ muốn xóa Tel Aviv khỏi bản đồ.
Về phần mình, Israel coi Iran là đối thủ lớn nhất của mình.
Thưa quý vị, điều cần thiết là cả hai bên phải tránh leo thang lớn hoặc ít nhất là kiềm chế các hành động thiếu tính toán.
Nhưng ngay cả khi họ thành công trong việc làm điều đó trong giai đoạn này, thì việc tiếp tục cuộc xung đột ở Gaza.
Vẫn đang đẩy Trung Đông đến bên bờ vực một kịch bản thảm khốc, trong đó tất cả sẽ là bên thua cuộc.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.